Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết trong những ngày tới trên cả nước.
Và nhất là tại khu vực Bắc Bộ.
Tiếp tục là có mưa rông.
Khi tham gia lưu thông, người dân nên mang theo các vật dụng che mưa tiện ích bên mình.
Và nhớ hạn chế tốc độ trên những con đường cua góc khuất để đảm bảo an toàn.
Phải tới ngày 19 thì mưa rông mới giảm dần.
Còn về nhiệt độ thì các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Trong những ngày tới, nhiệt độ giao động từ 17 đến 24 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong cả 3 ngày tới đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây cũng giảm khi cao nhất ngày.
Chỉ ở trong ngưỡng từ 21 đến 24 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới cũng có mưa rông.
Tập trung chính là ở phía bắc của khu vực.
Trong mưa rông cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm.
Ngày đêm giao động từ 19 đến.

Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Thời tiết không có quá nhiều biến động.
Phổ biến là có mưa rông rải rác.
Tập trung ở phía nam của khu vực.
với nền nhiệt độ ở trong ngưỡng từ 21 đến 32 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên trong hôm nay và ngày mai vẫn có mưa rông trên diện rộng.
Từ ngày mai mưa sẽ giảm nhanh.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây có xuống tăng dần.
sao động từ mười tám đến ba mươi hai độ

Các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong hôm nay và ngày mai.
Sau đó mưa giảm sâu.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cũng có xuống tăng nhẹ.
Trưa chiều ở trong khoảng từ 31 đến 34 độ.